Tới mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng trú tại tỉnh Lai Châu vừa bị bắt giữ về hành vi trên.
Tăng vật thu giữ là hai bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra bước đầu hai đối tượng Lù Văn Võ và Lò Văn Ngân khai nhận.
Đã trung tiền sang tỉnh Điện Biên mua ma túy của một đối tượng chưa rõ danh tính.
Để mang về tỉnh Lai Châu tiêu thụ.
Tuy nhiên, khi mang ma túy đến địa điểm trên thì bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin, một xe máy, hai điện thoại di động và hơn 5 triệu đồng.